Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình vừa có ý kiến về việc xử lý phản ánh kiến nghị của một số công dân về vấn đề xén đất công viên Cầu Giấy làm bãi đỗ xe, trung tâm thương mại.
Theo đó, Văn phòng Chính phủ đã chuyển đơn phản ánh kiến nghị của một số công dân đến Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội để kiểm tra, xem xét, giải quyết theo quy định của pháp luật, trả lời công dân và báo cáo kết quả giải quyết lên Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó thì một doanh nghiệp đã xin xén 1,45 hecta đất của công viên Cầu Giấy để thực hiện dự án bãi đỗ xe ngầm kết hợp với trung tâm thương mại. Chủ trương này đã được sự đồng ý của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.